Giải xổ số kiểu Mỹ Việt Lót đã có người trúng với số tiền thưởng lên tới hơn 92 tỷ đồng.
Người may mắn trúng thưởng là chị Nguyễn Thị Đào, 32 tuổi, hành nghề bán thịt heo ở phường 8, thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh.
Chị Đào cho biết tờ vé số này chị mua với giá 10.000 đồng thay vì 12.000 đồng từ một người bán vé số quen biết.
Với số tiền gần 83 tỷ đồng sau khi trừ thuế thu nhập, trước mắt gia đình sẽ phát 400 phần quà.
Mỗi phần gồm 25 kg gạo và 200.000 đồng cho các hộ nghèo.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử xổ số Việt Nam có một người trúng thưởng xổ số giá trị lớn như vậy và cũng là trường hợp hiếm hoi trên thế giới.